Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trần Văn Trương.
Trú tại Định Quán, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều ngày 29 tháng 4, trong lúc nhậu, giữa Trương và anh Nguyễn Văn Phương.
Đã phát sinh mâu thuẫn, Trương dùng dao đâm trúng ngực trái của anh Phương khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Trương trốn khỏi hiện trường và bị công an huyện Định Quán tổ chức truy xét bắt giữ.
Bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Vũ Quốc Việt trú tại thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bị can.
Trước đó, công an phường Phả Lại nhận được tin báo đối tượng Vũ Quốc Việt cầm theo hung khí.
Đến nhà một hộ dân trú tại phường Phả Lại dọa đánh chém.
Khi lực lượng công an có mặt tại hiện trường, đối tượng đã có những hành động, lời nói xúc phạm.
Danh dự tổ công tác, lao vào tấn công hai chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ.
Công an phường đã phối hợp khống chế đưa đối tượng về trụ sở để xử lý.
Ký tên xuất khống 27 hóa đơn giá trị gia tăng gây thất thu thuế 3,7 tỷ đồng.
Lê Văn Trường, trú tại huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị công an thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam về hành vi in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Đầu năm 2018, Trường được một người tên là Hùng thuê đứng tên làm giám đốc cho công ty Hoàng Phát.
Với số tiền 12 triệu đồng một tháng.
Trường đồng ý. Trong thời gian này, Hùng giới thiệu cho Trường quen biết với Nguyễn Thành Luân, giám đốc công ty Hùng Thịnh.
Theo yêu cầu của Hùng, Trường đã ký tên xuất khống 27 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty Hoàng Phát.
Cho công ty Hùng Thịnh đã có ghi nội dung nhưng thực tế lại không có diễn ra mua bán hàng hóa dịch vụ.
Thể hiện trên hóa đơn, gây thất thu thuế 3,7 tỷ đồng.
Thưa quý vị, huy động được sức mạnh của quần chúng nhân dân vào công tác phòng chống tội phạm nói chung.
Và phòng chống tội phạm ma túy nói riêng chính là một trong những biện pháp hữu hiệu trong cuộc chiến đẩy lùi cái chết trắng.
Hiện nay tình hình tội phạm và tệ nạn liên quan đến ma túy trên địa bàn tỉnh Trà Vinh diễn biến khá phức tạp.
Với sự xuất hiện ngày càng nhiều các loại ma túy mới và chúng không chỉ phổ biến ở vùng đô thị.
Mà còn xâm nhập len lỏi đến cả vùng nông thôn.
Chính vì vậy, thời gian vừa qua, nhiều mô hình phòng chống tội phạm ma túy với sự tham gia của quần chúng nhân dân.
Cùng với các tổ chức đoàn thể tại địa bàn cơ sở đã phần nào đem lại những hiệu quả tích cực.
Anh Nguyễn Vũ Liết đã có quãng thời gian lầm lỡ khi bản thân anh sa đà vào những cuộc vui sử dụng ma túy thâu đêm.
Khi anh quyết tâm làm lại cuộc đời, nhưng vẫn có nhiều đám bạn tìm cách lôi kéo rủ rê anh quay trở lại con đường nghiện ngập.
Rất may, anh đã kịp thời nhận được sự quan tâm của lực lượng công an cơ sở.
Cùng những thành viên trong mô hình phòng chống tội phạm ma túy.
Tại ấp 6 xã Mỹ Cẩm.
Hằng ngày uống cà phê với bạn bè, cũng có một số bạn bè cũng rủ có lại chơi mày chơi nữa không.
Đi chơi với tao hay là cá với tao hay này kia.
Các anh công an xã ở đây với chú lãnh đạo ở đây cũng khuyên và giúp đỡ em.
Và tôi cũng cảm ơn các anh và các chú lãnh đạo bên công an xã đến đây đã động viên và giúp đỡ tôi.
Tôi được có ngày hôm nay làm lại cuộc đời mới.
Thời gian qua, lực lượng công an xã chính quy tại các địa bàn cơ sở.
Đã tham mưu với Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã giải thể những mô hình không còn phù hợp với tình hình thực tế.
Đồng thời, xây dựng nhiều mô hình mới nhằm đem lại hiệu quả thiết thực trong tình hình mới hiện nay.
Đơn cử như mô hình câu lạc bộ phụ nữ tuyên truyền, cảm hóa giáo dục con em trong gia đình.
Không phạm tội và tệ nạn xã hội.
Chỗ lực lượng công an xã là mạnh dạn tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã là giải thể là các mô hình.
Không phù hợp với tính chất đặc điểm của địa bàn.
Đồng thời là xây dựng là các mô hình nó phù hợp hơn.
Thông qua các câu lạc bộ này thì đã hỗ trợ cho lực lượng công an là trong việc là tuyên truyền pháp luật.
Đến người dân, rồi phối hợp với lực lượng công an là giáo dục cảm hóa các đối tượng, đặc biệt là các đối tượng ma túy.
Tại địa bàn nông thôn huyện Càng Long.
Tệ nạn mua bán sử dụng ma túy với nhiều loại ma túy mới đang có dấu hiệu len lỏi, xâm nhập qua các đối tượng sử dụng là thanh thiếu niên.
Chính vì vậy, những mô hình phòng chống tội phạm ma túy giúp đỡ cảm hóa người lầm lỡ được thành lập ngay từ cơ sở với thành viên là quần chúng nhân dân.
Họ sẽ là những người kịp thời nhận biết, phát hiện những dấu hiệu tội phạm ngay từ ban đầu.
Và đồng thời cũng là những tuyên truyền viên tích cực trong cuộc chiến đẩy lùi tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đối với tội phạm ma túy.
Hiện tại đó thì các mô hình thì huy động các cái lực lượng đoàn thể.
Nhất là cái lực lượng phụ nữ là cái người trong gia đình có tiếng nói để trực tiếp là thường xuyên là tiếp xúc với con em.
Để có giáo dục con em, để có tránh xa những loại tệ nạn này.
Tình hình ma túy trên địa bàn xã thì xã cũng được công nhận là xã không có ma túy.
Hiện nay là.
Trên địa bàn huyện Long có khoảng 20 cái mô hình của 14 xã thị trấn để phòng chống về tội phạm ma túy là.
Nổi bật nhất là cái mô hình cảm hóa giáo dục rồi sau cai nghiện.
Thì thời gian qua có một số đối tượng sau khi chấp hành xong.
Về được sự cảm hóa giáo dục của các cái mô hình này.
Đối tượng này đã từ bỏ cái quá trình sử dụng trái phép chất ma túy và đã có công ăn việc làm ổn định.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Thời gian tới.
Dự báo tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy vẫn có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Để phát huy vai trò của quần chúng nhân dân.
Công an tỉnh Trà Vinh sẽ tiếp tục tập trung phát triển và nhân rộng các mô hình.
Điển hình tiên tiến về phòng chống ma túy trong nhân dân.
Qua đó xây dựng những bức tường thành vững chắc.
Ngăn chặn hiểm họa ma túy lây lan trong cộng đồng, nhất là địa bàn nông thôn.
Cập nhật số liệu về tình hình giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa cho biết.
Trong ngày thứ tư của kỳ nghỉ lễ.
Toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
Làm 14 người tử vong và 17 người bị thương.
So với cùng kỳ nghỉ lễ năm ngoái đã giảm 4 vụ tai nạn.
Giảm một người tử vong và giảm một người bị thương.
Toàn bộ số vụ tai nạn nói trên đều xảy ra trên tuyến đường bộ.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Về tình hình xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã phát hiện xử lý hơn 9.700 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 21 tỷ đồng, đồng thời tạm giữ 168 xe ô tô.
Hơn 4.400 xe máy và 18 phương tiện khác.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn chiếm cao nhất với hơn 3.400 trường hợp.
Vi phạm về tốc độ gần 1.100 trường hợp.
Thưa quý vị, vừa rồi là tình hình giao thông trong ngày thứ tư của kỳ nghỉ lễ.
Theo thống kê.
Của 3 ngày nghỉ lễ trước đó, tình hình giao thông cả nước đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Đây là một tín hiệu đáng mừng.
Cụ thể như thế nào và đâu là yếu tố tác động để có được những kết quả này?
Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với phần trình bày tiếp theo của biên tập viên Vy Oanh.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông và tạo thuận lợi cho nhân dân đi lại trong dịp nghỉ lễ.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Từ ngày 29 tháng 4 đến hết ngày.
3 tháng 5 năm 2023 và cao điểm du lịch hè hai nghìn hai mươi bốn.
Đây là một trong những yêu cầu quan trọng trong công điện số 281 của Chính phủ mới ban hành.
Theo đó, giao nhiệm vụ cụ thể, Bộ Công an tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát.
Có các phương án phân luồng giao thông, không để xảy ra ủn tắc.
Đồng thời chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với sự vào cuộc quyết liệt đồng bộ từ sớm của lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Tình hình giao thông những ngày đầu nghỉ.
Lễ đã có nhiều tín hiệu tích cực.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ, từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Cả nước xảy ra 84 vụ tai nạn giao thông, làm 83 người thương vong.
Các vụ tai nạn giao thông chủ yếu xảy ra trên đường bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương qua tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, đã phát hiện xử lý trên 9.700 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 21 tỷ đồng.
Tạm giữ gần 200 xe ô tô.
Hơn 4.400 xe mô tô, 28 phương tiện khác.
Tước hơn 2.000 giấy phép lái xe các loại, kiểm tra xử lý hơn 9.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn. Chúng tôi.
Vẫn tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Nhất là những cái hành vi mà có nguy cơ cao tiềm ẩn gây ra tai nạn giao thông, chủ động nhiều.

lực lượng cảnh sát giao thông chủ yếu xảy ra trên đường bộ

lực lượng cảnh sát giao thông chủ yếu xảy ra trên đường bộ
tương đương mười sáu mươi sáu
lực lượng cảnh sát giao thông chủ yếu xảy ra trên đường bộ
Tương đương 17,68% và giảm 257 người bị thương, tương.
Tình hình giao thông trong 3 ngày nghỉ lễ thì cũng đã được đảm bảo, giao thông thuận tiện cho người dân đi lại.

Vui chơi và đặc biệt là tai nạn giao thông thì cũng đã chiều hướng rất là tốt mà số người thương.
Tử vong do tai nạn giao thông đã giảm được.
So với cùng kỳ năm trước, nhiều con số về tai nạn giao thông đã giảm một cách đáng kể.
Điều này có được là nhờ sự chủ động rất cao của lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Trong đó, việc xử lý nghiêm những vi phạm về nồng độ cồn được nhiều người dân đồng tình, ủng hộ.
Đây cũng được xem là một trong những yếu tố tác động tích cực tạo ra những số liệu khả quan về tình hình an toàn giao thông những ngày nghỉ lễ vừa qua.
Tuyến quốc lộ huyết mạch 1A qua tỉnh Ninh Bình. Hàng ngày có hàng vạn lượt xe lưu thông qua lại.
Trong dịp nghỉ lễ, lượng xe khách đặc biệt tăng cao.
Để phát hiện và phòng ngừa những nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông quản lý trên địa bàn đã có nhiều biện pháp đồng bộ từ sớm.
Trong đó, tăng cường kiểm tra các vi phạm về nồng độ cồn, ma túy đối với tài xế xe khách được chú trọng.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Một năm thì lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã chủ động xây dựng kế hoạch phòng chống ùn tắc giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Tập trung tối đa lực lượng phương tiện đảm bảo tuần tra kiểm soát trên tuyến, tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân và du khách đi qua địa bàn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì tập trung vào những lỗi mà nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông như là lỗi về tốc độ, lỗi về nồng độ cồn.
Là địa bàn trọng điểm về du lịch của miền Trung. Trong dịp này, tỉnh Quảng Nam cũng đón lượng lớn du khách đến tham quan nghỉ dưỡng.
Những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã bố trí nhiều tổ công tác, tổ chức nhiều tổ tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ trên các tuyến giao thông quan trọng.
Điều tiết giao thông, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, đặc biệt chú trọng dừng xe kiểm tra vi phạm nồng độ cồn đối với các lái xe ô tô và mô tô. Về cái việc xử lý vi phạm nồng độ cồn thì xác định.
Trong băng nhóm tội phạm này đều có nhiều tiền án về các tội giết người, cướp tài sản, thu nhận nhiều đàn em để hoạt động bảo kê, cưỡng đoạt tài sản tại khu vực chợ đầu mối Bình Điền.
Công an tp hcm đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát hình sự.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an quận 8 và trung đoàn cảnh sát cơ động.
Triển khai kế hoạch bắt giữ các đối tượng cầm đầu băng nhóm gồm Châu Phát Ti.
Châu Phát Tuấn và Châu Phát Hùng. Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Công an thu giữ nhiều giấy tờ ghi nợ, các tăng vật phục vụ cho mục đích hoạt động bảo kê.
Cưỡng đoạt tài sản tại khu vực chợ đầu mối Bình Điền.
Được biết, nhóm đối tượng này đến chợ Bình Điền để chửi bới, gây áp lực và hành hung.
Buộc các tiểu thương phải nộp một khoản tiền cho các đối tượng để được bỏ qua.
Và tạo điều kiện để tiếp tục buôn bán trong khu vực chợ.
Số tiền chiếm đoạt trong mỗi vụ lên đến hàng trăm triệu đồng.
Nhiều bị hại rất sợ các đối tượng trả thù nên không dám kể lại sự thật.
Lực lượng trinh sát điều tra viên phải vận động thuyết phục người dân.
Mới mạnh dạng tố cáo các đối tượng.
Công an tp hcm kêu gọi người dân là nạn nhân của băng nhóm tội phạm nêu trên.
Gây tổn hại cho sức khỏe hoặc cưỡng đoạt tài sản bằng các hành vi tương tự.
Liên hệ ngay phòng cảnh sát hình sự địa chỉ 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1.
Hoặc liên hệ điều tra viên Nguyễn Hồng Quynh, số điện thoại 097 6060 303 để trình báo và được hỗ trợ.
Nhằm chủ động đấu tranh phòng chống tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Đua xe trái phép trong dịp nghỉ lễ ngày 30 tháng 4, ngày 1 tháng 5.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Hcm đã cùng với lực lượng cảnh sát hình sự và công an.
Các đơn vị tổ chức kiểm tra xử lý các lò độ, tiệm sửa xe nghi độ xe và nhiều cơ sở sản xuất.
Kinh doanh phụ tùng linh kiện phục vụ cho đội xe trên toàn địa bàn thành phố.
Từ ngày 26 tháng 4 đến nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Và lực lượng liên ngành công an thành phố đã tiến hành kiểm tra 14 cơ sở sửa độ xe.
Nghi vấn độ xe, cơ sở sản xuất kinh doanh linh kiện phụ tùng liên quan độ xe.
Phát hiện 77 phương tiện đang sửa chữa, một xe cọp đua giải, 20 xe có dấu hiệu thay đổi kết cấu.
Tám xe không xuất trình được giấy đăng ký xe, tạm giữ 60 xe máy và 50 thùng hàng.
Trên 11 linh kiện phụ tùng các loại phục vụ độ xe không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Công an các đơn vị đã kiểm tra 199 cơ sở, phát hiện 41 cơ sở không có giấy đăng ký kinh doanh.
Cơ sở vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy, 4 cơ sở có hệ thống dino.
Xe độ, 7 xe nghi vấn không nguồn gốc, cùng nhiều linh kiện phụ tùng phục vụ độ xe không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Trong thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Thủ Đức.
Công an 21 quận huyện để kiểm tra xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm, đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát.
Nắm bắt tình hình, thiết lập và triển khai các phương án ngăn chặn tình trạng tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Đua xe trái phép, góp phần đảm bảo trực tự an toàn giao thông cho người dân.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự trong dịp lễ ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 năm nay.
Tổ công tác 363 Công an Tp Hcm và các tổ 363 của Công an 21 quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Đã chủ động xây dựng các phương án, kế hoạch tuần tra để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân vui lễ.
Ghi nhận tại Công an quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, trong những ngày này, công tác ứng trực sẵn sàng chiến đấu.
Của các lực lượng đang được tiến hành với sự khẩn trương quyết liệt.
Đặc biệt, cán bộ và chiến sĩ được phân công vào tổ công tác 363 đang tập trung cao độ.
Cho công tác tuần tra kiểm soát trong cao điểm, đảm bảo an ninh trật tự trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Kế hoạch cụ thể đã được ban chỉ huy của công an quận và chỉ huy các đội triển khai.
Tổ 363 sẽ tập trung kiểm tra đối với lại các cái đối tượng thanh thiếu niên đi xe máy có độ chế.
Hoặc là có biểu hiện nghi vấn là tàng trữ.
đặc biệt cán bộ và chiến sĩ được phân công vào tổ công tác ba trăm sáu mươi ba đang tập trung cao độ cho công tác tuần tra kiểm soát trong cao điểm

Tổ 363 Công an quận, các lực lượng làm nhiệm vụ ngoài mặt đường sẽ tăng cường thực hiện công tác tuần tra.
Kiểm soát trên các tuyến trọng điểm, nhất là các tuyến tập trung nhiều các trụ sở cơ quan đảng, nhà nước.
Các tuyến thường xảy ra các loại tội phạm nhằm triển khai các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Mặc dù đây là nhiệm vụ thường xuyên trong mỗi dịp lễ, nhưng cán bộ chiến sĩ tổ công tác 363 luôn nêu cao tinh thần đấu tranh trấn áp tội phạm.
Ngăn chặn mọi hoạt động phạm tội của các đối tượng.
Còn đối với địa bàn giáp ranh như quận 12 thành phố Hồ Chí Minh thì nhiệm vụ tuần tra kiểm soát của lực lượng 363 đã linh động.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Qua đó, phát huy vai trò nòng cốt, chủ công trong công tác phòng chống tội phạm.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thực hiện đồng bộ quyết liệt các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh trấn áp tội phạm. Đảm bảo mỗi ngày, mỗi đêm đấy là ba tổ công tác, chia làm ba tổ công tác, gồm 3 ca, mỗi ca là 8 đồng chí, tuần tra khép kín cái địa bàn. Thì các đối tượng khi mình kiểm tra thế thì các đối tượng mà hoạt động phạm tội như trộm cắp, cướp giật các thứ là cũng nhìn thấy và có những cái mà.
Với quyết tâm cao, cán bộ chiến sĩ thuộc tổ công tác 363 cấp thành phố.
Cũng như các tổ công tác 363 thuộc công an các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Đã nêu cao tinh thần kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Không ngại hiểm nguy, gian khổ để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân.
Để người dân thành phố Hồ Chí Minh được vui lễ an toàn.
Từ khi sân bay Tân Sơn Nhất.
Mở cửa trở lại cho các chuyến bay quốc tế.
Công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã tiếp nhận hơn 8,3 triệu lượt người xuất nhập cảnh.
Điều này đang diễn ra trong bối cảnh đời sống và kinh tế của người dân trong và ngoài nước.
Bị ảnh hưởng lớn bởi đại dịch Covid-19.
Do đó, việc đảm bảo an ninh và đấu tranh chống tội phạm quốc tế tại sân bay là vô cùng quan trọng.
Các chiến sĩ công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đang nỗ lực ngày đêm.
Để giữ cho mỗi chuyến bay an toàn và bình yên.
Kể từ ngày 15 tháng 3 năm 2022 đến nay, đã có hơn 8,3 triệu lượt hành khách xuất nhập cảnh.
Qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, tương đương 37.000 lượt người mỗi ngày.
Đạt khoảng 85% so với thời điểm trước dịch.
Những ngày gần đây, càng cận thời điểm dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương và lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Lượng du khách cũng như kiều bào vào thành phố Hồ Chí Minh ngày một đông hơn.
Vì vậy, áp lực thách thức giữa tạo sự thuận lợi thông thoáng.
Với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, không để bỏ lọt tội phạm cũng tăng cao.
Sau khi mà mở cửa phòng chống dịch trở lại đó thì cái việc xuất nhập cảnh trái phép các cái đối tượng.
Kể cả là công dân Việt Nam mình là có những cái đường dây tổ chức cho xuất nhập cảnh trái phép.
Cũng như rằng là công dân của các cái nước cũng tìm cách là sử dụng cái sân bay Tân Sơn Nhất Việt Nam nói chung.
Và sân bay Tân Sơn Nhất nói riêng như một cái điểm trung chuyển để đi các nước khác sử dụng giấy tờ hộ chiếu giả.
Cũng như là các cái loại mà tội phạm khác.
Loại tội phạm khác lợi dụng qua cái đường xuất nhập cảnh qua cái đường hàng không.
Thực hiện các hành vi phạm tội của mình.
Xuyên suốt nhiều năm, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất luôn giữ vững tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, không để xảy ra bất cứ sự cố đáng tiếc nào.
Công an cơ khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất duy trì và phát huy tốt vai trò nhiệm vụ của mình.
Thực hiện tốt các kế hoạch công tác, triển khai thực hiện nghiêm các điện chỉ đạo của bộ.
Các chỉ đạo của cục, tăng cường cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn cho các đoàn khách quốc tế, lãnh đạo đảng nhà nước đi công tác nước ngoài.
Chúng tôi ở đây thì luôn luôn bố trí lực lượng một cái cách là gọi là linh hoạt và đi trước đón đầu.
Không thể nào để bị động, bởi vì chỉ cần đánh giá cái xu thế thì phải đón đầu được rằng là.
Cái loại hình tội phạm nào có thể sẽ xảy ra.
Cũng chỉ tính riêng mốc từ ngày 15 tháng 3 năm 2022 đến nay.
Công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã phát hiện xử lý hơn 8.833 lượt người vi phạm xuất nhập cảnh.
Gồm 7.450 người nước ngoài, 1.383 công dân Việt Nam.
Lập biên bản chưa cho nhập, tạm hoãn nhập 169 đối tượng có liên quan đến an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Trong số này có hai đối tượng thay tên đổi họ có liên quan đến an ninh quốc gia.
Đáng chú ý, phát hiện bắt giữ 11 đối tượng có quyết định truy nã và một đối tượng có lệnh tạm giữ khẩn cấp.
Ngoài ra, đơn vị cũng đã phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Tân Sơn Nhất.
Bắt giữ một đối tượng nước ngoài vận chuyển trái phép 2,92 kg cocaine.

xa lưới pháp luật tại cả hàng không quốc tế tân sư nhất
Cả. Và chắc chắn sẽ có những cái vi phạm theo những hình thức theo tinh vi phức.

Nhiều trường hợp xuất nhập cảnh bất hợp pháp đều bị chặn đứng. Nhiều đối tượng tội phạm trong nước quốc tế.
Đã bị bắt giữ sa lưới pháp luật tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất. Các chiến sĩ công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Không ngừng nỗ lực cố gắng phấn đấu, lặng lẽ cống hiến, lập nên những chiến công vì bình yên cho những chuyến bay.
Du lịch tại chỗ là cụm từ được người dân sinh sống và làm việc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh nhắc đến nhiều trong dịp nghỉ lễ này.
Nếu như không có điều kiện để đi du lịch biển hay đơn giản là tránh.
Những nơi tập trung quá đông người thì lựa chọn thưởng ngoạn Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ góc nhìn bến nước Con Đò cũng đang hấp dẫn rất đông du khách.
Không có điều kiện du lịch ở những bãi biển nổi tiếng như Vũng Tàu.
Phan Thiết hay Nha Trang như những gia đình khác. Thế nhưng những bạn trẻ này.
Vẫn biết cách chọn cho mình một địa điểm check-in không hề kém phần thú vị.
Dạ, em không nghĩ là cái quang cảnh ở xe buýt đường sông nó lại đẹp và nó mênh mông.
Vậy nó cũng sạch sẽ hơn so với lại cái bãi biển với những chỗ khác.
Những ngày nghỉ lễ, các tuyến đường bộ đã trở nên thông thoáng bởi đã có lượng lớn người dân.
Rời thành phố để về quê đi du lịch. Đối lập với tuyến đường bộ thì tuyến đường sông Sài Gòn lại.
Sôi động hơn hẳn. Rất đông người dân tới đây để tạo cho mình chuyến du lịch tại chỗ hay đơn giản.
Hơn là để trải nghiệm hít thở không khí trong lành của bến nước Con Đò nhân kỷ niệm cả nước Bắc Nam chung một nhà.
Tôi là dân Sài Gòn nhỏ giờ nhưng mà tôi không nghĩ là Sài Gòn mình đẹp như vậy.
Khi mà mình đi xuống sông nước, mình nhìn thấy tổng quan của Sài Gòn mình thấy những cái tòa nhà đẹp.
Rồi mình thấy những sông nó cũng sạch nữa. Nói chung là nó cho mình cái trải nghiệm khác về cái góc về Sài Gòn.
Sự thích thú trải nghiệm mới lạ có lẽ là tâm lý chung của số đông du khách cũng như của những người dân đang.
Sinh sống và lao động tại thành phố. Trong các ngày lễ này, lượng khách chọn xe buýt đường sông đã tăng gần gấp đôi.
Đạt gần 40.000 lượt. Trong khi đó các ngày thường chỉ đạt từ 2 đến 2.500 lượt khách, tương đương tăng từ 30 chuyến lên gần 60 chuyến mỗi ngày.
Thành phố này có cái diện tích sông nước rất là to lớn, dòng sông Sài Gòn lượt là tuôn chảy giữa lòng thành phố.
Ở đây chan chứa là một cái di sản văn hóa lịch sử 300 năm trên bến dưới thuyền.
Thì chương trình mà Sài Gòn Waterbus vô hình chung đã phát huy cái giá.
Thì di sản đó đã các cái nhà ga tàu thủy, các cái con thuyền đang ngược xuôi đều đặn trên sông nước Sài Gòn.
Trở thành một cái nơi mà kết nối yêu thương, một cái nơi hội tụ cộng đồng.
Tiềm năng du lịch cũng như hệ thống giao thông đường thủy của thành phố Hồ Chí Minh là rất lớn.
Tuy nhiên đến nay, việc khai thác tận dụng thế mạnh này còn rất hạn chế.
Đó là đánh giá của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố trong cuộc họp hướng tới phát triển du lịch kinh tế thành phố.
Gắn liền với giảm tải giao thông đường bộ tổ chức đầu năm.
Để phát huy to lớn hơn tiềm lực của giao thông đường thủy, Ủy ban nhân dân tp Hcm đang cùng với các sở ngành.
Tập trung tháo gỡ vướng mắc các pháp lý nhằm tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đầu tư khai thác hiệu quả từ hệ thống đường thủy nội địa này.
Thưa quý vị, Trường đã ký tên xuất khống 27 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty Hoàng Phát cho công ty Hùng Thịnh, gây thất thu thuế 3,7 tỷ đồng.
Công an tp Long Xuyên tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối tượng Lê Văn Trường.
Trú tại tỉnh Thanh Hóa về hành vi in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn.
Tại cơ quan công an, Trường khai nhận đầu năm 2018, Trường được một người đàn ông tên là Hùng, không rõ lai lịch.
Thuê Trường đứng tên làm giám đốc cho công ty Hoàng Phát với số tiền 12 triệu đồng một tháng.
Trường đồng ý. Trong thời gian này, Hùng giới thiệu cho Trường quen biết Nguyễn Thành Luân, giám đốc công ty Hùng Thịnh.
Theo yêu cầu của Hùng, Trường đã ký tên xuất khống 27 hóa đơn giá trị gia tăng của công ty Hoàng Phát cho công ty Hùng Thịnh.
Đã có ghi nội dung nhưng thực tế không có diễn ra mua bán hàng hóa, dịch vụ thể hiện trên hóa đơn, gây thất thu thuế 3,7 tỷ đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can nhóm đối tượng từ tỉnh Thanh Hóa đến Đắk Lắk hoạt động.
Tín dụng đen quy mô rất lớn với lãi suất lên đến 600 linh một năm.
Đó là Lê Văn Khánh, Nguyễn Văn Thành và Lê Văn Hoàng cùng chú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều tra, cuối tháng 2 năm 2023, cả ba đối tượng rủ nhau vào tỉnh Đắk Lắk lập các trang Facebook có tên cho góp ngày Buôn Ma Thuột.
Và họ góp Buôn Ma Thuột để đăng thông tin cho vay tiền, thủ tục đơn giản, giải ngân nhanh chóng.
Khi có người vay liên hệ thì các đối tượng đến tận nơi kiểm tra nhà cửa và giấy tờ tùy thân của người cho.
và nhóm đối tượng này cho vay thì có thể gửi lời cho người vay
Theo hai hình thức là vay tiền góp và vay tiền đứng.
Với thủ đoạn đó thì từ tháng 2 đến tháng 4 năm 2023, nhóm này đã cho khoảng 300 người ở tỉnh Đắk Lắk vay với tổng số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Lãi suất 15.000 đồng đến 25.000 đồng một triệu một ngày, tương đương từ 365% đến 600% một năm, thu lợi bất chính khoảng 2 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong các ngày nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, nhiều hệ thống siêu thị tại thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra các chương trình khuyến mãi.
Giảm giá sâu cũng như là tổ chức các hoạt động giải trí để thu hút khách hàng.
Theo thông tư từ một số siêu thị thì lượng khách đến mua sắm và giải trí tăng khá tốt trong những ngày qua và sức mua được dự báo tăng.

Do vậy, lượng hàng hóa nhập về tại các siêu thị trong dịp này cũng tăng từ 10 đến 30%, nhất là các mặt hàng tươi sống.
Phần lớn khách mua thực phẩm, đồ gia dụng, quần áo, nhiều siêu thị có chương trình giảm tới 50% cho nhiều nhóm hàng.
Trên thực tế thì kỳ nghỉ lễ năm nay kéo dài 5 ngày liền, nhiều người chọn đi du lịch nhưng cũng nhiều gia đình lựa chọn nghỉ ngơi tại nhà, tránh đông đúc, chặt chém.
Đây là một cơ sở để các nhà bán lẻ, siêu thị tăng cường đáp ứng nhu cầu mua sắm của người dân.
Nhu cầu về xăng dầu, nhiên liệu thì mùa nào cũng cần.
Còn có một nguồn năng lượng khác mà cứ đến mùa hè sẽ phải dùng rất là nhiều.
Đó chính là điện.
Có nhà phải dùng đến 3 đến 4 chiếc điều hòa cùng lúc để làm mát.
Và mỗi ngày ở mỗi gia đình thì có biết bao nhiêu thứ cần phải dùng đến điện.
Vậy làm thế nào để có thể tiết kiệm được điện, giảm một phần chi phí cho gia đình?
Đó là một câu hỏi và mong muốn của hầu hết người dân.
Đều đã về nghỉ hưu nên hai vợ chồng ông bà Bằng hầu như ở nhà cả ngày.
Đồng nghĩa với việc sẽ phải sử dụng đến các thiết bị điện như TV, điều hòa, quạt thường xuyên.
Áp lực tiền điện không hề nhỏ.
Khi tôi nấu cơm thì tôi chỉ bật một bóng điện để nấu cơm.
Nhưng mà vì là phải nắng nóng quá do hiệu ứng nhà kính.
Cho nên là tối đến thì phải bật điều hòa.
Mỗi gia đình đều có từ 2 đến 3 điều hòa.
Thì có thể là chỉ bật đến nửa đêm tắt đi rồi lại bật quạt.
Theo đại diện Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Vào mùa hè nắng nóng, thời gian sử dụng điều hòa trong nhà thường khá dài.
Đồng nghĩa với việc tiêu thụ một lượng lớn điện năng.
Điều hòa nhiệt độ có thể tiêu thụ tới hơn 30% đến 60% tổng điện năng tiêu thụ trong gia đình.
Bên cạnh đó, các thiết bị này có thể đã cũ.
Dẫn tới hiệu quả hoạt động kém đi và tiêu tốn nhiều điện năng.
Trong cái biểu giá điện mà hiện hành ban hành từ năm 2019.
Là chúng ta đang áp dụng cái mức biểu giá là gồm có 6 bậc.
Từ bậc 1 cho đến bậc 6.
Thì mỗi một bậc thì nó có một cái khung về điện năng tiêu thụ và giá điện.
Thì bậc 1 đó là từ 0 cho đến là 50 kW đầu tiên.
Thì ở đây thì có mức là giá là 1.678 đồng.
Chưa tính VAT.
Và bậc tiếp theo là 51 kW cho đến là 100 kWh.
Và bậc tiếp theo thì cứ mỗi một bậc sẽ tăng lên 100 kWh.
Và cái giá điện nó cũng tương ứng nhưng mà nó là lũy tiến.
Thì ở đây một điểm mà chúng ta cần lưu ý đó là.
Bậc càng cao thì giá điện nó càng tăng.
Tuy nhiên khi chúng ta dùng đến bậc 4 trở lên, bậc 4, bậc 5, bậc 6.
Thì giá điện nó tăng so với các cái bậc trước đấy.
Nó có thể từ 12 đến 25%.
Thì đây là một cái điểm mà chúng ta hết sức lưu ý.
Để trong sinh hoạt, trong sử dụng điện và các thiết bị điện.
Thì chúng ta cũng cố gắng là sử dụng nó tiết kiệm hiệu quả.
Để hạn chế chúng ta sử dụng cái nhiều điện năng mà nó rơi vào những cái bậc cao.
Dẫn tới cái hóa đơn tiền điện của chúng ta nó có thể tăng cao hơn.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia.
Nên sử dụng quạt điện để làm mát không gian sống thay cho máy lạnh.
Khi thời tiết không quá nóng.
Không nên cài đặt nhiệt độ máy lạnh trong phòng chênh lệch hơn 5 độ C.
So với nhiệt độ ngoài trời.
Điều chỉnh nhiệt độ tủ lạnh phù hợp với nhu cầu bảo quản đồ ăn, thức uống của gia đình.
Nấu cơm cách bữa ăn 30 phút.
Theo chúng tôi là nên sử dụng theo chúng tôi hay gọi là 4 đúng.
Tức là đúng nhu cầu.
tức là chúng ta cần bao nhiêu chúng ta dùng bấy nhiêu
Ví dụ như một mình chúng ta thì chắc chỉ sử dụng một cái điều hòa nó vừa phải.
Hoặc nữa là gia đình chúng ta có thể sử dụng chung một cái phòng có lắp điều hòa.
Thì nó tiết kiệm đi rất là nhiều.
Khi chúng ta vào phòng khách mà chúng ta cần ánh sáng thì chúng ta hẵng bật.
Đúng không ạ?
Còn khi đã đi ra khỏi phòng không cần nữa thì chúng ta tắt đi.
Ví dụ thế và tương tự như vậy.
Từ bếp điện, nấu ăn, rồi tủ lạnh, rồi các thiết bị điện khác.
Rồi máy giặt, máy bơm.
Rất nhiều thiết bị ở trong hộ gia đình.
Mà chúng tôi thống kê ra có thể từ 20 thậm chí là 3 đến 40 cái thiết bị điện.
Và tất cả những thiết bị điện này thì nó đều là tiêu tốn điện năng hết.
Thì như vậy thì tóm lại là chúng ta nên có gần như có một cái lịch trình.
Là chúng ta dùng những thiết bị nào trước, những thiết bị nào sau.
Để hạn chế dùng các thiết bị đồng thời.
Vì không thể mỗi một lúc mà chúng ta có thể là bật hết tất cả mọi thứ, đúng không ạ?
Vừa bật quạt lại vừa bật điều hòa, vừa bật tivi, vừa nghe đài, vừa lại laptop.
Thì như vậy là quá lãng phí.
Đúng không ạ? Hiện nay, ngành điện lực đã có hỗ trợ khách hàng tham gia giám sát.
Việc ghi chỉ số công tơ, hướng dẫn tra cứu chỉ số điện năng tiêu thụ.
Nếu có thắc mắc, kiến nghị về hóa đơn tiền điện.
Người dân có thể gọi đến số trung tâm chăm sóc khách hàng.
Dán ở công tơ điện sẽ được giải đáp ngay trong vòng 24 giờ. Xuất khẩu hàng hóa, một trong những động lực tăng trưởng quan trọng của Việt Nam, đang gặp khó.
Tàu bay kết hợp với giai điệu ca khúc Hello Việt Nam đã khiến cho nhiều hành khách cảm động và tự hào về tổ quốc mình hơn.
Không chỉ mang tới cơ hội bay khắp Việt Nam và quốc tế đến Australia, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc.
Hồng Kông Trung Quốc, Singapore, Thái Lan, Malaysia, Indonesia.
Vietjet còn mang tới cho khách hàng của mình nhiều trải nghiệm bay tốt đẹp với những món ăn nóng tươi ngon.
Tiếp viên chuyên nghiệp tận tâm và các hoạt động văn hóa nghệ thuật trên tàu bay ở độ cao 10.000 m, đặc biệt trong những dịp lễ Tết.
Liên quan đến việc nộp báo cáo tài chính kiểm toán năm 2000.
Tập đoàn FLC vừa có văn bản gửi Ủy ban Chứng khoán Nhà nước về việc lùi thời hạn nộp báo cáo này đến trước ngày 26 tháng 5.
Công văn tập đoàn FLC vừa gửi Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cho biết.
Theo kế hoạch trước đó, dự kiến công ty sẽ công bố báo cáo tài chính kiểm toán năm 2021 trước ngày 30 tháng 4.
Công ty trách nhiệm hữu hạn kiểm toán và tư vấn UHI đã có dự thảo các báo cáo tài chính năm 2021 của FLC.
Tuy nhiên, đã đạt được sự đồng thuận giữa hai bên về ý kiến kiểm toán.
UHI và FLC.
Đang thực hiện các thủ tục bổ sung làm cơ sở đưa ra ý kiến kiểm toán phù hợp.
Do đó, báo cáo kiểm toán chính thức sẽ được công bố trong vòng 3 ngày sau khi hai bên thống nhất nội dung và không muộn hơn ngày 25 tháng 5.
Đồng thời, tập đoàn FLC cam kết sẽ gấp rút hoàn thành và công bố báo cáo thường niên năm 2021 trong thời hạn 20 ngày.
Kể từ ngày công bố báo cáo tài chính năm 2021 đã được kiểm toán.
Việc chậm công bố báo cáo tài chính năm 2021 sau nhiều lần nhắc nhở cảnh báo là nguyên nhân trực tiếp khiến FLC bị hủy niêm yết cổ phiếu.
Tại Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm.
Công ty cổ phần đầu tư Thế giới di động MWG vừa công bố báo cáo tài chính quý 1.
Trong kỳ doanh thu MWG đạt hơn 27.105 tỷ đồng, giảm 25,7% so với cùng kỳ.
Và lợi nhuận sau thuế ghi nhận hơn 21 tỷ đồng, giảm 98,5% so với cùng kỳ năm trước.
Đáng chú ý, trong quý 1 năm nay, số lượng nhân viên công ty này cũng đã gần 6.000 người.
Cụ thể, số lượng nhân viên tính đến cuối tháng 3 là.
Hơn 68.000 người, giảm gần 6.000 người so với thời điểm đầu năm.
Đây là quý thứ hai liên tiếp công ty cắt giảm lượng lớn nhân viên trong bối cảnh sức mua của thị trường bán lẻ suy yếu.
Trong báo cáo tài chính hợp nhất quý 4 năm 2000.
Thế giới Di động cho biết quy mô nhân sự của công ty đã bị thu hẹp, còn hơn 73.200 nhân viên.
Điều này đồng nghĩa chỉ trong vòng 3 tháng, Thế giới Di động đã cắt giảm hơn 7.000 nhân viên, tương đương 4% nhân sự.
Như vậy, tính chung nửa năm qua, Thế giới di động cắt giảm tổng cộng 13.000 người.
Chi phí nhân viên là một trong những khoản mục biến động mạnh nhất trong báo cáo tài chính quý 1 năm 2023 của Thế giới Di động.
Khi giảm khoảng 900 tỷ đồng so với cùng kỳ, từ hơn 3.000 tỷ đồng còn hơn 2.100 tỷ đồng.
Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh xác nhận một đoàn tàu thuộc tuyến metro số 1 Thành phố Hồ Chí Minh Bến Thành Suối Tiên.
Đặt tại đề bốt Long Bình, thành phố Thủ Đức lại bị bôi bẩn.
Hiện nhà thầu đang tiến hành tẩy xóa và khôi phục hiện trạng như ban đầu.
Vụ việc được phát hiện.
Vào sáng cùng ngày, khi một đoàn tàu của tuyến metro số 1 xuất hiện hình vẽ graffiti trên thân tàu.
Khu vực xảy ra sự việc là đi bót Long Bình, tp Thủ Đức.
Địa điểm này thuộc phạm vi quản lý của nhà thầu dự án.
Đây là một khu vực thi công tòa nhà điều hành tuyến metro số 1, xưởng bảo trì, bảo dưỡng và bãi đậu tàu với tổng diện tích 26 hectare.
Đây không phải lần đầu tiên đoàn tàu thuộc tuyến metro số 1 Thành phố Hồ Chí Minh bị bôi bẩn.
Hồi tháng 6 năm 2022, hai đoàn tàu thuộc tuyến metro số 1 cũng đã bị bôi bẩn bằng hình vẽ graffiti trên thân và đầu tàu.
Tuyến metro số 1 có tổng cộng 17 đoàn tàu, mỗi đoàn tàu có 3 toa dài khoảng 61 m, chở được 930 khách.
Đây là dự án đường sắt đô thị đầu tiên tại Thành phố Hồ Chí Minh với tổng mức đầu tư hơn 43.700 tỷ đồng, được khởi công từ năm 2000.
Hiện tại dự án đạt khoảng 95% khối lượng.
Các hạng mục còn lại chủ yếu là cầu bộ hành, nhà ga và dự kiến sẽ hoàn tất toàn bộ công trình vào cuối năm 2025.
Đợt nghỉ lễ kéo dài chào mừng ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 hàng năm luôn là cao điểm cho phát hành phim Việt.
Hai tác phẩm nội địa ra rạp vào mùa lễ năm nay vừa ra mắt đã có kết quả doanh thu tích cực, vừa cho thấy sự ủng hộ của khán giả.
Vừa yêu cầu nhà sản xuất phim tiếp tục nâng cao mặt bằng chất lượng cho thị trường điện ảnh.
Mùa phát hành phim dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay, thị trường có hai tác phẩm phim nội địa.
Bộ phim Lật Mặt Tấm Vé Định Mệnh của đạo diễn.
Lý Hải và bộ phim Con nhóc móc chồng từ nhà sản xuất Thu Trang Tiến Luật.
Cả hai bộ phim đều đạt tín hiệu doanh thu khả quan.
Khi phim Con nhóc móc chồng dẫn đầu doanh thu trong tuần đầu ra mắt.
Còn phim Lật Mặt phần 6 đánh dấu số lượng bán vé đặt trước cao nhất từ trước đến nay.
Mỗi một tập phim ra là một thử thách lớn cho bản thân mình.
Và mình đang cố gắng làm hết mức có thể những điều mình muốn.
Và cũng mong rằng cái sản phẩm đó.
Cũng được mọi người yêu thương đón nhận. Còn.
Còn sự phản hồi như thế nào chắc cũng phải chờ một thời gian rồi mình mới biết được.
Kết quả doanh thu này tiếp tục động viên nhà sản xuất phim nội địa.
Là điểm sáng đầu tiên trong quý 2 năm 2023.
Sau tổng kết quả bán vé đạt gần 700 tỷ đồng trong quý I vừa qua.
Tuy nhiên, giữa những tác phẩm tốt được khán giả đón nhận.
Thì thị trường vẫn xuất hiện số ít tác phẩm hời hợt, lối sáng tạo cũ kỹ.
Nên khi ra rạp chỉ thu về vài tỷ đồng và nhanh chóng rời hệ thống rạp chiếu.
Bên cạnh đó, để tác phẩm được công chúng đón nhận.
Người nghệ sĩ cần giữ lối sống lành mạnh và xây dựng hình ảnh tích cực.
Từ sự yêu mến lối sống và từ bản chất chất lượng tác phẩm.
Sẽ giúp nâng cao chất lượng thị trường phim chiếu rạp lên cao hơn.

Sau một năm ngoái là phim Việt Nam là không có thành công lắm.
Thì và khán giả là sẽ lựa chọn những tác phẩm nào thực sự hay để xem á, đó là điều mừng.
Thì từ đầu năm đến giờ là doanh thu phim Việt Nam cao vọt lên liền.
Thì nó chứng minh một điều là khán giả Việt Nam chưa bao giờ quay lưng lại với lại điện ảnh Việt Nam.
Nên là bây giờ là muốn chạm vào trái tim khán giả, khán giả mua vé xem phim.
Thì phim phải hay thôi, đó là điều đáng mừng.
Nhìn nhận chung, kỳ nghỉ lễ kéo dài do trùng với ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Thì phim Lật Mặt phần 6 Tấm vé định mệnh sẽ có lợi thế lớn nhất về doanh thu.
Đồng thời thời điểm này không có tác phẩm phim nước ngoài bom tấn.
Nên cán cân doanh thu cho phòng chiếu trong nước đang nghiêng hẳn về phim nội địa.
Dự án hình thành trong tương lai trên giấy nên bị giới hạn tiền cọc không quá 5% giá trị tài sản.
Khi đã được công nhận chủ đầu tư.
Đây là nội dung vừa được Hiệp hội Bất động.
Sản Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị trong văn bản gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc xem xét siết hoạt động cọc bán nhà trên giấy trong luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Tất nhiên khi mà đặt cọc 5% thì người dân họ nghe cái thông tin đó.
Những người dân họ đang cần nhà thực sự ở hoặc là những người đầu tư thì rất là thích.
Trong cái điều kiện hiện nay khi mà vay ngân hàng không có được dễ dàng lắm.
Và cái lãi suất thì cũng có hạ nhưng mà cũng vẫn còn.
Rất là cao thì cái việc đặt cọc 5% có lợi rất là nhiều so với là đặt cọc 40.
Trước đây những cái tiền đặt cọc nhiều khi nó lên tới 30-40%, thậm chí là trên 50%, 60-70% tiền cọc.
Và đối với những nhà đầu tư mà họ không tìm hiểu kỹ mà cái chủ đầu tư không đàng hoàng.
Thì là toàn bộ rủi ro thuộc về người đầu tư.
Những năm vừa qua và hiện tại bây giờ là cái tình trạng mà chủ đầu tư bị bắt.
Bớ hay là làm bậy rất là nhiều, làm ảnh hưởng đến quyền lợi của khách hàng rất là nhiều.
Thậm chí có rất là nhiều chủ đầu tư bắt buộc hay đòi hỏi khách hàng cọc rất là lớn.
Thậm chí là có những dự án mà cọc tới khoảng 90 95% cho nên gây rất là nhiều rủi ro cho khách hàng.
Đây là một cái đề xuất rất tốt đối với khách hàng, họ bảo vệ quyền lợi của khách hàng.
Có thể thấy ở góc độ người mua đều đồng tình với đề xuất trên bởi không chỉ giúp tiết giảm gánh nặng chi phí.
Mà còn giảm thiểu rủi ro mất tiền cọc.
Hiện nay, Luật Kinh doanh bất động sản 2014 chỉ điều chỉnh các hành vi giao dịch kể từ thời điểm ký hợp đồng kinh doanh bất động sản.
Chưa điều chỉnh các hành vi giao dịch xảy ra trước thời điểm này như đặt cọc, hứa mua, hứa bán, hợp tác đầu tư, hợp đồng góp vốn.
Lỗ hổng pháp lý trên đã dẫn đến tình trạng một số chủ đầu tư lách huy động vốn khi chưa đủ điều kiện kinh doanh hoặc vẽ dự án ma rồi thu tiền đặt cọc có giá trị lớn để chiếm dụng vốn.
Thậm chí lừa đảo ôm tiền của khách hàng bỏ trốn.
Do đó, nhiều chuyên gia cho rằng cần phải siết quy định đặt cọc trong dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi đang được lấy ý kiến góp ý.
Chúng ta thấy được rằng là có rất là nhiều dự án là sau khi nhận cọc xong và một khoảng thời gian rất là dài thì cái dự án đó nó chưa được đưa vào để mà xây dựng.
Và hoàn thiện.
Và rồi lại một thời gian sau thì các chủ đầu tư lại thông báo là dự án không thể triển khai được.
Vậy là trả cọc lại cho nhà đầu tư.
Thì rõ ràng là các nhà đầu tư họ sẽ bị thiệt hại rất rất nhiều.
Và đặc biệt là cái vấn đề về chi phí cơ hội.
Vì tại thời điểm đó, thay vì họ mua cái dự án đó thì họ có thể mua được những cái dự án khác.
Đánh giá về đề xuất đưa quy định đặt cọc vào dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Ông Trần Khánh Quang, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Bất động sản Việt An Hòa.
Cũng cho rằng quy định đặt cọc nhằm mục đích bảo vệ cho người mua nhưng lại không mang tính khả thi trong thực tế.
Dù đưa quy định đặt cọc cụ thể bao nhiêu vào dự thảo luật cũng khó khả thi.
Vì doanh nghiệp sẽ lách bằng cách này cách khác để huy động vốn.
Vấn đề chính ở đây là minh bạch về pháp lý dự án, phương án xây dựng và tài chính của dự án.
Cái việc ở đây không quan trọng trong cái việc là đặt cọc là 5% hay 10%.
Quan trọng đây là tính pháp lý của dự án.
Cái khả năng tài chính của doanh nghiệp và cái tiến độ xây dựng của dự án nó như thế nào mới là quan trọng.
Hơn là cái việc là thu bao nhiêu tiền, thu như thế nào.
Cũng như là đang đề xuất là 5% theo tôi nghĩ là không nên đưa vào.
Vì đưa vào hôm nay chúng ta đưa vào là 5%, ngày mốt chúng ta lại mở ra trở thành 10%, lại sửa đổi luật nữa.
Thành ra chúng ta nghĩ một cái việc là nó minh bạch, nó mang tính lâu dài ổn định thì nó hay hơn.
Trước đó, Sở Xây dựng Tp hcm.
Từng có văn bản nêu vấn đề các dự án bất động sản có dấu hiệu lách luật, huy động vốn.
Bằng hình thức đặt cọc giữ chỗ chưa đúng quy định, số tiền cọc có trường hợp lên đến 80% giá trị căn hộ.
Do đó, giám sát hoạt động đặt cọc để tránh việc bên bán thu tiền cọc quá lớn.
Có thể phát sinh hành vi lừa đảo gây thiệt hại cho người mua.